Nằm trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Myanmar, hôm qua Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã có cuộc gặp mặt với các cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam và bà con kiều bào tại Myanmar.
Tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Đảng, Nhà nước và Quốc hội luôn dành sự quan tâm.
Ủng hộ, tạo điều kiện để các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài hoạt động một cách thuận lợi nhất.
Nhằm góp phần phục vụ công cuộc bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, trong nhiệm kỳ này Quốc hội dự kiến sẽ xem xét thông qua luật cơ quan đại diện sửa đổi.
Vì vậy, đề nghị các đại sứ quán đóng góp ý kiến nhằm góp phần xây dựng cơ quan đại diện ngoại giao Việt Nam ở nước ngoài.
Chính quy hiện đại, xây dựng hình ảnh của người cán bộ ngoại giao bản lĩnh, trí tuệ, xứng tầm với vị thế của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội cũng đề nghị Đại sứ quán đẩy mạnh vận động sự ủng hộ của chính quyền sở tại.
Tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp của Việt Nam làm ăn ổn định lâu dài tại Myanmar.